Trong các ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 5 năm 2024 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 41.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Thực hiện chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Sau khi xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm và kết quả kiểm điểm.
Đề nghị thi hành kỷ luật đối với Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo để Ủy ban Nhân dân thành phố và nhiều tổ chức cá nhân.
Vi phạm nghiêm trọng các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong quản lý sử dụng đất, tài chính, tài sản, đầu tư, quy hoạch, xây dựng.
Ở các dự án do Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Và ở các gói thầu dự án do Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC thực hiện.
Nhiều tổ chức Đảng, đảng viên bị xử lý kỷ luật.
Nhiều cán bộ đảng viên bị xử lý hình sự.
Những vi phạm nêu trên đã gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Nguy cơ thất thoát, lãng phí rất lớn tiền tài sản của nhà nước và nguồn lực xã hội.
Gây dư luận xấu, ảnh hưởng đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền thành phố.
Đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Trách nhiệm chính đối với những vi phạm khuyết điểm nêu trên thuộc về Ban Thường vụ Thành ủy.
nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm ban cán sự đảng ubnd tp các nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Và các đồng chí Lê Thanh Hải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, các đồng chí Lê Hoàng Quân.
Nguyễn Thành Phong, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy.
Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố và một số tổ chức Đảng, đảng viên khác.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm, căn cứ quy định của Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Các nhiệm kỳ 2011-2016, 2016-2021, Đảng ủy các sở Tài chính, Kế hoạch và Đầu tư.
Nhiệm kỳ 2015-2020, xây dựng tài nguyên và môi trường nhiệm kỳ 2015.
Khiển trách Đảng ủy các sở xây dựng, Tài nguyên và Môi trường nhiệm kỳ.
Và đồng chí Nguyễn Toàn Thắng, Thành ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị cấp có thẩm quyền xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệm kỳ 2010-2015 và các đồng chí Lê Thanh Hải, Lê Hoàng Quân, Nguyễn Thành Phong.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Thành ủy, Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo chỉ đạo khắc phục kịp thời các vi phạm khuyết điểm được chỉ ra, xem xét xử lý trách nhiệm các tổ chức cá nhân có vi phạm theo thẩm quyền.
Xem xét báo cáo đề nghị thi hành kỷ luật một số đảng viên vi phạm tại các đảng bộ Bắc Giang, Bắc Ninh, Vĩnh Phúc, Gia Lai.
Văn phòng Chính phủ, Cơ quan Văn phòng Quốc hội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Các đồng chí Mai Tiến Dũng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Dương Văn Thái, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang.
Phạm Thái Hà, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy cơ quan, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Trợ lý Chủ tịch Quốc hội, Hồ Văn Điểm, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Đảng đoàn.
Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai, Lê Tuấn Hồng, nguyên tỉnh ủy viên.
Bí thư huyện ủy Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh và các đồng chí Nguyễn Văn Khước, tỉnh ủy viên.
Ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh; Chu Quốc Hải, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy.
Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, Hoàng Văn Nhiệm, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Dư luận bức xúc, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, cơ quan đơn vị công tác.
Đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với các đồng chí Chu Quốc Hải, Hoàng Văn Nhiệm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị cấp có thẩm quyền xem xét thi hành kỷ luật các đồng chí.
Mai Tiến Dũng, Dương Văn Thái, Phạm Thái Hà, Hồ Văn Điểm, Lê Tuấn Hồng, Nguyễn Văn Khước.
Xem xét kết quả giám sát Ban Thường vụ Đảng ủy Quân khu 3.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Đảng ủy Quân khu 3 tiếp tục phát huy ưu điểm.
Nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm, khắc phục kịp thời các khuyết điểm.
Hạn chế trong lãnh đạo chỉ đạo xây dựng và tổ chức thực hiện quy chế làm việc công tác cán bộ.
Trong quản lý sử dụng đất, tài chính, tài sản đầu tư.
Việc thực hiện nhiệm vụ cấp trên giao và việc kê khai tài sản thu nhập.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng.
Một trường hợp và xem xét kết luận một số nội dung quan trọng khác.